Và trong sáng nay ngày 12 tháng 6, đoàn công tác của Trung ương do Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang làm trưởng đoàn.
Đã tới thăm viếng và động viên các nạn nhân trong vụ việc tại Đắk Lắk.
Tại các nơi thăm viếng, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã thăm hỏi động viên các gia đình nạn nhân trong vụ việc.
Đồng thời yêu cầu các cấp chính quyền tỉnh Đắk Lắk cần quan tâm hỗ trợ về mặt đời sống, tinh thần đối với gia đình các nạn nhân.
Phó Thủ tướng đã tới thăm hỏi, động viên hai chiến sĩ công an bị thương trong vụ việc đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Phó Thủ tướng yêu cầu đội ngũ y tế quan tâm chăm sóc, điều trị cho các chiến sĩ bị thương sớm phục hồi.
Phó Thủ tướng chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk hỗ trợ vật chất, tinh thần gia đình người bị nạn.
Phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong việc điều tra xử lý các đối tượng.